Liên quan đến chuyên án buôn lậu xăng ở các tỉnh phía Nam giai đoạn 2.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa chuyển hồ sơ sang tòa án để truy tố 32 bị can về tội trốn thuế.
Theo cáo trạng, Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện Nguyễn Thăng Long.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu năm số 5, xã Bình Minh, huyện Trảng Bom.
Tiêu thụ nguồn xăng không có hóa đơn chứng tử do Mai Thị Dần.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc, thành phố Vũng Tàu cung cấp.
Trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 8 năm 2021.
Nguyễn Đức Dần, cháu chồng của Mai Thị Dần, đã mua tổng cộng hơn 7,4 triệu lít xăng.
Và hơn 2,1 triệu lít dầu đeo không có hóa đơn chứng tử nhập vào kho xăng dầu của công ty trách nhiệm hữu hạn Hạ Lộc.
Sau đó giao Lê Thị Thùy Linh, chú thành phố Vũng Tàu.
Liên hệ với một số đối tượng tại bảy đầu mối khác nhau ở các tỉnh phía Nam để mua xăng dầu không có hóa đơn.
Các bị can đã trốn thuế tổng số tiền hơn 15,2 tỷ đồng.
Ngày 2 tháng 3, Công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can.
Quyết định bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Trường, đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm tỉnh Khánh Hòa 7901S.
Và Nguyễn Văn Phiêu, chủ nhiệm Hợp tác xã Vận tải Hòa Bình, thành phố Nha Trang để điều tra hành vi nhận hối lộ.
Trước đó cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm tỉnh Khánh Hòa 79.
Chiều ngày 2 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành tống đạt các quyết định trên đến các bị can.
Đồng thời thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Trường và Nguyễn Văn Phiêu.
Cùng với việc tống đạt các quyết định khởi tố bị can và quyết định bắt tạm giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa cũng đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc của các bị can.
Qua khám xét, cơ quan điều tra tiến hành tạm giữ nhiều tài liệu, đồ vật có liên quan.
Theo điều tra.
Hợp tác xã Vận tải Hòa Bình là cơ sở duy nhất tại tỉnh Khánh Hòa có chức năng sửa chữa, thiết kế, thi công.
Cải tạo các phương tiện cơ giới đường bộ theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên thực tế, gara của đơn vị này từ năm 2018 cho đến nay không còn hoạt động.
Để thực hiện việc cung cấp đăng kiểm cho các phương tiện cơ giới cải tạo với chức năng và nhiệm vụ được giao.
Nguyễn Hữu Trường và Nguyễn Văn Phiêu đã cấu kết cùng nhau nhiều lần nhận tiền của nhiều chủ xe cơ giới để thực hiện các hành vi.
Nhằm hợp thức hóa hồ sơ cải tạo xe ô tô.
Để từ đó trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Khánh Hòa cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường cho xe cơ giới cải tạo.
Và sau đó đưa vào kiểm định cho phù hợp với thiết kế cải tạo.
Công an tỉnh Khánh Hòa xác định từ tháng 10 năm 2019 đến tháng 1 năm 2022, Nguyễn Văn Phiêu và Nguyễn Hữu Trường đã nhận 109 triệu đồng của năm chủ phương tiện.
Để hợp thức hóa hồ sơ cải tạo cho 8 xe ô tô. Vụ việc đang được tiếp tục được công an tỉnh Khánh Hòa điều tra mở rộng.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa đấu tranh làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của đối tượng Nguyễn Trí Học, sinh năm 1986, trú quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Lợi dụng lòng tin của nhiều người và bỏ bọc hoàn hảo.
Và các mối quan hệ của mình, Nguyễn Chí Học đã kêu gọi đồng nghiệp, người quen và cả những người trên mạng xã hội đầu tư mua nhà gộp banh tại tp hcm và lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên đến 16 tỷ đồng.
Trong quá trình làm việc tại một công ty bất động sản, đối tượng Nguyễn Chí Học đã sử dụng nghiệp vụ về môi giới, định giá bất động sản, hỗ trợ một số đồng nghiệp và đã từng giúp đỡ họ lướt sóng thành công nhiều lô đất.
Bằng hình thức tạo dựng được lòng tin trong một thời gian dài, đối tượng đưa ra thông tin giả rằng có mối quan hệ với nhiều người làm trong ngân hàng và lãnh đạo tại thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đó biết được các nguồn nhà giá sập hầm thấp hơn 20-30% so với giá thị trường hoặc nguồn nhà ngộp ben bị ngân hàng phát mại giá rẻ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vì tin tưởng nên nhiều người đã đầu tư.
Cùng làm việc với nhau nên là đối tượng cũng đã xây dựng cái lòng tin với tất cả những người khác.
Từ rất là lâu rồi.
Đấy, nên là khi mà nhìn vào thì đối tượng cũng là rất là tử tế, hiền lành và gia đình cũng rất có điều kiện.
Vậy nên là khi đối tượng mà trong một buổi gặp gấp thì chỉ đề cập vấn đề về đặt cọc nhà như vậy và cần huy động gấp một số tiền như vậy.
Thì dựa theo cái niềm tin đã có từ sẵn từ rất lâu rồi.
Thì tôi cứ vậy mà tôi chuyển tiền thôi.
Với thủ đoạn này, Học đã kêu gọi các đồng nghiệp khác cùng tham gia.
Góp vốn để đặt cọc mua lại những bất động sản với mức lợi là 3% dựa trên giá trị bất động sản.
Ban đầu, Học chỉ trả lợi nhuận đúng cam kết.
Đến khi số tiền lên đến hàng tỷ đồng thì bị đối tượng chiếm đoạt.
Xây dựng một vỏ bọc hoàn hảo, đối tượng đã chiếm trọn niềm tin của người bị hại.
Do đó nhiều người tham gia góp vốn cũng không hề biết bất kỳ thông tin về các căn nhà đã đầu tư.
Vì gần như là đặt niềm tin đâm ra là truy vấn bạn những cái điều đó thì.
Nói là nó là bí mật trong cái vụ làm ăn đấy và bạn không thể tiết lộ được.
Và bạn dùng những hình ảnh của những người có ảnh hưởng cũng như là những người lại liên quan đến chính trị.
Để bạn ấy dập cái việc mà tò mò của mình.
Nên là nhiều khi mình cũng không có đề cập sâu quá được.
Bước đầu, cơ quan công an đã tiếp nhận đơn tố cáo của 5 bị hại với số tiền bị chiếm đoạt trên 16 tỷ đồng.
Đánh vào tâm lý muốn đầu tư, lợi nhuận ban đầu hấp dẫn.
Cao gấp nhiều lần so với đầu tư các bất động sản.
Trên thị trường, nhiều người đã sập bẫy.
Hiện nay, những vụ việc lừa đảo bằng hình thức chiêu dụ đầu tư môi giới bất động sản đang diễn ra rất phổ biến.
Người dân cần nâng cao cảnh giác khi thực hiện giao dịch.
Bà con của chúng ta là hết sức là thận trọng và xác thực được cái tính thực tế của các cái dự án.
Tránh tin tưởng cũng như tránh cái việc mà bị những cái chiêu dụ của các đối tượng lừa đảo.
Nhất là những đối tượng lừa đảo đưa ra các dự án không có thật với hứa hẹn hoặc.
Là chuyển tiền lợi nhuận ban đầu rất lớn trên mạng xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng tiếp tục thông báo cho những ai là bị hại.
Hoặc có liên quan đến vụ việc nêu trên, đề nghị liên hệ với phòng cảnh sát hình sự.
Số 47 Lý Tự Trọng, Đà Nẵng hoặc số điện thoại 0935 356 589 gặp điều tra viên để giải quyết.
Trong 2 tháng năm 2023.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản của cả nước đạt khoảng.
6,28 tỷ đô la Mỹ.
Theo số liệu của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong 2 tháng đầu năm, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng nông lâm thủy sản.
Ước đạt gần 12 tỷ usd, giảm 16,8% so với cùng kỳ năm trước.
Trong 2 tháng, xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt khoảng 6,28 tỷ usd, giảm 22.
năm so với cùng kỳ năm trước.
Nhập khẩu ước khoảng 5,72 tỷ usd, giảm 9,5%.
Xuất siêu.
559 triệu usd, giảm 68,5% so với cùng kỳ năm trước.
Về thị trường xuất khẩu, trong 2 tháng đầu năm.
Các thị trường xuất khẩu chủ yếu tập trung ở khu vực châu Á.
Chiếm 47,4% thị phần, tiếp đến là châu Mỹ 21,1%.
Châu Âu 13,4%, châu Đại Dương 1,4% và châu Phi 1,5%.
Trung Quốc đã trở lại là thị trường xuất khẩu lớn nhất.
Đạt 1,27 tỷ usd, chiếm 20,2 thị phần.
Dữ liệu định kỳ của Tổng cục Thống kê cho hay.
Tháng 2 năm 2023, ước tính có khoảng 30.000 chiếc ô tô được nhập về cảng Việt Nam.
Tuy lượng xe nhập khẩu tăng hơn gấp đôi so với tháng trước.
Vào khoảng 14.457 chiếc trị giá 314,5 triệu usd.
Nhưng lại có giá trị kim ngạch thấp hơn, chỉ đạt 298 triệu đô la Mỹ.
Như vậy, xe nhập khẩu về nước tháng 2 đã tăng gấp 2,1 lần tháng trước.
Nhưng tổng giá trị kim ngạch lại không cao.
Giá trị đơn chiếc trung bình của mỗi xe nhập trong tháng 2 năm 2023.
Chỉ đạt chưa tới 10.000 usd một chiếc.
Tương đương giá trị khai báo hải quan khoảng 230 triệu đồng một xe.
Như vậy, các nhà nhập khẩu ô tô trong tháng vừa qua.
Đã chủ yếu đưa về các dòng xe giá rẻ với số lượng lớn.
Về sản xuất nội địa, cơ quan thống kê cho hay.
Sản lượng xe ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước tháng qua.
Ước đạt 26.700 chiếc, tăng nhẹ 5,5% so với tháng 1 với 25.300 chiếc và giảm 4,5% so với cùng kỳ năm.

cơ quan thống kê cho hay sản xuất nội địa

Và trách nhiệm của công dân. Vì vậy, bà Đỗ Thị Nhài rất phấn khởi khi các ý kiến của người dân được lắng nghe trên tinh thần cầu thị.
Kỳ vọng và mong mỏi của bà Nhài cũng như đông đảo người dân.
Đó là lần sửa đổi luật đất đai này sẽ tháo gỡ được những vướng mắc đang tồn tại.
Từ đó thực hiện công bằng và hài hòa lợi ích trong quản lý và sử dụng đất.
Sớm giải quyết những căng thẳng xã hội do bất cập trong chính sách quản lý đất đai.
Qua cái đơn thư rồi là qua cái tiếp công dân.
Thì cũng thấy là có rất nhiều các cái tiêu cực và có hiện tại thì thực tế cũng đã thấy rất nhiều các vụ án.
Liên quan đến tham nhũng tiêu cực liên quan đến quản lý đất đai.
Và qua cái công tác tiếp dân thì thấy có rất nhiều các cái vụ việc khiếu nại tố cáo đông người.
Liên quan đến đất đai mà chúng ta cần phải sửa luật.
Phải có các cái quy chế, quy định cụ thể và nó phù hợp với cuộc sống.
Phù hợp với thực tế thì mới hạn chế được cái tham nhũng về đất đai.
Hạn chế được cái khiếu nại tố cáo kéo dài vượt cấp về liên quan đến đất đai.
Tôi mong muốn là luật đất đai sửa đổi lần này sẽ giúp giải quyết được hết những vướng mắc của người dân.
Nhất là về trình tự thủ tục hành chính liên quan đến đất đai.
Sao là chúng tôi mong muốn làm sao cho nó đơn giản, gọn nhẹ, công khai và minh bạch.
Việc tổ chức lấy ý kiến nhân dân trong thời gian qua đã được tiến hành một cách dân chủ, công khai.
Đa dạng về hình thức và đảm bảo chất lượng.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, sau khi tiếp nhận ý kiến đóng góp của nhân dân.
Việc tổng hợp các ý kiến này và nghiên cứu để tiếp thu, giải trình nhằm hoàn thiện dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Cần phải được thực hiện một cách nghiêm túc.
Phải tổng hợp thật kỹ, phải xem xét thật kỹ, bởi vì đây là những nhóm vấn đề nổi cộm.
Nó liên quan đến khá nhiều những cái nhóm đối tượng lợi ích và quyền lợi.
Thế cho nên là chúng ta cần phải làm rất kỹ để cái luật khi được ban hành.
Làm thế nào nó tạo ra được một cái hành lang rất thông thoáng.
Rất chặt chẽ và đảm bảo cho cái sự phát triển bền vững lâu dài.
Các cơ quan chức năng, các cái ban ngành, đoàn thể có liên quan.
Phải tiếp thu một cách nghiêm túc tất cả các ý kiến.
Anh phải lựa chọn, anh phải tập hợp, anh phải tổng hợp lại những ý kiến đó.
Và từ chỗ bắt đầu tập hợp rồi.
Lựa chọn rồi.
Và anh sẽ đưa về cho các cơ quan chức năng.
Và tùy theo cái trọng trách của mình.
Cái cương vị trách nhiệm của mình.
Rồi từng cơ quan chức năng một sẽ đi vào là từng vấn đề mà người dân đặt ra.
Những vấn đề gì cần phải bổ sung.
Những vấn đề gì cần tiếp tục kế thừa.
Người dân có thể tiếp tục góp ý kiến với 9 nội dung trọng tâm cho dự thảo luật đất đai sửa đổi đến ngày 15 tháng 3 tới đây qua các hình thức gồm góp ý trực tiếp bằng văn bản, tổ chức các hội thảo, tọa đàm qua các cơ quan báo chí hoặc góp ý trực tiếp thông qua website luatdatdai.monre.gov.vn. Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam. Hoàng Trí kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế phương Nam. Thưa quý vị, theo số liệu vừa được Tổng cục Thuế công bố, 2 tháng đầu năm, cơ quan quản lý thuế đã thanh tra, kiểm tra gần 3.600 doanh nghiệp.

Tiềm năng để Việt Nam khai thác đẩy mạnh.
Tham gia WLP, hộ chiếu logistics thế giới.
Các tổ chức doanh nghiệp kỳ vọng.
Sẽ thúc đẩy hơn nữa thương mại với đối tác UAE.
Qua đó hướng tới các đối tác khác.
Ở khu vực vùng vịnh.
Hiện nay ví dụ như máy bay.
Vietjet Airlines.
6 tiếng trở lại thôi.
6 tiếng trở lại thôi.
Bên tuyến đường ngắn thôi.
Bây giờ chúng tôi muốn bay tuyến đường dài.
Muốn phát triển cái sản phẩm ni Mỹ.
Đi châu Âu ví dụ như vậy.
Thì chúng tôi phải tìm những đối tác.
Để có thể mở rộng mạng lưới được.
Thí dụ như bây giờ.
Vietjet chỉ bay tới Dubai thôi.
bảy tiếng đồng hồ thôi không thể bay mười tiếng
Máy bay của tôi sẽ bay đi.
Chưa thể bay tầm xa được, tầm ngắn thôi.
Thế thì tôi liên kết lại với lại hãng hàng không Emirates.
Của thằng của.
Ví dụ như vậy.
Thì khi hàng hóa của Vietjet đưa tới Dubai.
Emirates tiếp tục.
Người ta đưa hàng đến Mỹ và châu Âu.
Qua cái trung tâm.
Chuyện tại Dubai.
Về các thủ tục hải quan.
Đơn giản hóa về mặt.
Thủ tục giấy tờ này nọ.
Thì bên Dubai làm rất tốt cái này.
Điểm mấu chốt của WLP.
Là sự vận hành theo mô hình hub.
Trung tâm kết nối của từng quốc gia thành viên.
Trong đó có Việt Nam.
Với vị trí chiến lược là một trung tâm trung chuyển và sản xuất của khu vực.
Đại diện WLP tại Việt Nam cho rằng.
Việt Nam sẽ là hub quan trọng thuộc mạng lưới WLP.
Các doanh nghiệp tổ chức.
Có thể tham gia WLP với hai tư cách.
Hội viên hoặc đối tác.
Trong đó hội viên là các doanh nghiệp.
Đối tác là các cơ quan thuộc chính phủ.
Hoặc các cơ quan liên quan.
Về hội viên.
Thì họ nhận được các ưu đãi.
Chính sách các đối tác của mình.
Trong hệ sinh thái của mình.
Hoặc ngoài hệ sinh thái của một quốc gia.
Gồm các ưu đãi làm sao để giảm chi phí.
Tiết kiệm thời gian.
Và tạo điều kiện tiếp cận thị trường.
Còn đối với đối tác.
Là những cơ quan chính phủ.
Thì cái quan trọng nhất là tạo điều kiện cho họ.
Để hút được hàng.
Giữ chân được khách hàng đang làm việc với họ.
Theo đại diện Hiệp hội Doanh nghiệp Logistics Việt Nam.
Hiện các ứng dụng hộ chiếu logistics thế giới.
Đã chiếm tới 47% tổng kim ngạch thương mại thế giới.
Và tất cả các châu lục.
Đều có các quốc gia, các hub tham gia.
Đặc biệt trong khu vực châu Á.
Đã có Trung Quốc và các nước trong khu vực ASEAN.
Việc tham gia cái mạng lưới này.
Thì rất là đơn giản đấy.
Chỉ cần quét một cái QR code, đúng không?
Nhập một vài cái thông số.
Mình đã sign up cho cái chương trình này rồi.
Và như vậy nó được cởi mở cho tất cả các bên.
Thế thì cái việc mà chúng ta.
Chúng ta có thể hưởng lợi được nó.
Thì ngay từ cái việc đầu tiên.
Chúng ta sẽ tăng ra tham gia chương trình này.
Và càng sử dụng nhiều.
Thì chúng ta càng được hưởng những cái lợi ích nó gia tăng hơn.
Như là đại diện của WMP họ có chia sẻ ấy.
Thì với cái việc mà.
Với một doanh số hàng năm.
Mà chúng ta vượt lên được 5%.
So với năm trước thì chúng ta đã nâng được bậc.
Và nâng được bậc thì chúng ta được hưởng những cái lợi ích.
Và cái lợi ích đấy thì nó lại mang lại cái giảm chi phí cho mình.
Theo các chuyên gia.
Cần có thời gian để đánh giá hiệu quả.
Của các doanh nghiệp tham gia chương trình.
Và cũng còn một số vấn đề cần lưu ý.
Khi áp dụng hộ chiếu logistics thế giới WLP.
Vào thực tiễn tại Việt Nam.
Tuy nhiên, trở thành thành viên của WLP.
Đang là cơ hội để Việt Nam phát huy được.
Hiệu quả mạng lưới logistics sẵn có.
Và cơ hội trở thành đầu mối mạng lưới logistics.
Trong khu vực.
Thưa quý vị, dù đã có nhiều cảnh báo.
Nhưng tình trạng các sàn forex.
Đầu tư tiền tệ.
Chứng khoán quốc tế.
Ngày càng tăng cường dọi bom.
Mời gọi dụ dỗ nhà đầu tư tham gia.
Do đó cần phải có chế tài.
Xử phạt mạnh tay hơn nữa.
Không chỉ vậy.
Cần có giải pháp siết chặt quản lý phần gốc.
Là dòng tiền chảy vào các sàn giao dịch này.
Nhằm giảm thiểu được những giao dịch trái phép.
Trên sàn Forex.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Hiện nay các quy định pháp luật.
Đã có mức xử phạt đối với các hoạt động kinh doanh.
Đầu tư forex.
Nhưng chủ yếu chỉ tập trung xử lý.
Các đối tượng cầm đầu là chính.
Trong khi đó, mạng lưới hoạt động rộng rãi.
Là nhờ vào những người môi giới.
Nhưng những đối tượng này thường ít bị xử phạt.
Hoặc nếu có cũng chỉ bị phạt rất nhẹ.
So với hậu quả gây ra.
Do đó cần xem xét bổ sung các quy định.
Để có hình thức xử phạt mạnh hơn.
Từ mức phạt tiền đến xét xử hình sự.
Hiện nay là các cái đối tượng mà môi giới.
Cũng như là các cái chân rết.
Của cái mạng lưới hoạt động này.
Vẫn hoạt động thường xuyên, vẫn hoạt động thường xuyên.
Và rất ít các trường hợp bị xem xét.
Xử lý vi phạm trách nhiệm.
Xử lý vi phạm, xử phạt vi phạm hành chính.
Và cũng rất hiếm trường hợp mà bị khởi tố hình sự.
Với các dấu hiệu tội phạm có liên quan.
Theo tôi là cũng các cơ quan chức năng.
Cũng cần xem xét lại để quy định rõ hơn.
Trong cái việc mà đối với xem xét xử phạt.
Đối với các cái người.
Mà chúng ta môi giới.
Hoặc là các cái người mà chúng ta.
Có hoạt động kinh doanh đa cấp.
Hoặc là dẫn dụ hoặc là chào mời.
hoặc là các bạn nhân viên
Thì chúng ta cũng cần xem xét để có những cái quy định cụ thể rõ ràng hơn.
Để các cơ quan chức năng.
Trong cái trường hợp mà xem xét áp dụng.
Cũng có một cái hành lang pháp lý rõ ràng hơn.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước.
Cùng với các ngân hàng thương mại.
Cần tăng cường hơn nữa kiểm soát dòng tiền.
Chảy vào các sàn forex trái phép.
Nếu các giao dịch thông thường.
Thì ai cũng sẽ ghi nội dung cụ thể.
Nhất là với số tiền lớn như thanh toán tiền nhà.
Mua bất động sản, mua xe.
Còn với những giao dịch đầu tư tiền ảo.
Đánh forex thông thường không ghi rõ nội dung.
Chính những giao dịch không ghi cụ thể.
Thì đa phần đó chính là những giao dịch đáng ngờ.
Giao dịch chui.
Ở thời điểm hiện tại thì theo tôi thấy là.
Nó chỉ tập trung vào câu chuyện giải quyết sự vụ.
Tuy nhiên, nếu mà đứng dưới góc độ kiểm soát.
Thì chúng ta cần ngân hàng chủ động hơn.
Có nghĩa là gì? Họ cũng hoàn toàn có thể là.
Giám sát ngay cái việc là chuyển tiền.
Ngay từ đầu.
Thông qua các nội dung chuyển tiền.
Các cái tài khoản nhận.
Hoặc là các cái tần suất giao dịch liên tục.
Thì họ cũng có thể phát đi những cái cảnh báo.
Đồng thời cũng có thể là.
Thông báo đến khách hàng.
Cũng như là các bên liên quan.
Trong cái việc là hỗ trợ phối hợp với nhau ngay từ đầu vào.
Thì khi đó chúng ta mới giảm thiểu cái tác hại.
Đừng để cái sự việc mà nó xảy ra rồi.
Chúng ta mới bắt đầu đi điều tra.
Tuy nhiên, khó có giải pháp nào.
Giải quyết được tình trạng lừa đảo.
Qua các sàn giao dịch forex một cách triệt để.
Nếu người dân không tự trang bị kiến thức cho mình.
Mình phải làm cái công tác tuyên truyền.
Một cách rõ ràng, đầy đủ.
Và làm sao để cho khách hàng.
Những cái người xung quanh họ hiểu ít nhất.
Forex nó như thế nào?
Và ít nhất ở Việt Nam chúng ta.
Hiện tại không có cái khung pháp lý.
Hoặc là các cái quy định về mặt pháp luật.
Chưa cho phép giao dịch.
Các cái hình thức ngoại hối.
Ngoài ngân hàng và các tổ chức tài chính phi ngân hàng.
Được ngân hàng nhà nước cấp phép.
Có rất nhiều những cái mà để cho chúng ta.
Là nhận biết.
Ví dụ giống như là thường.
Những cái sàn giao dịch kiểu đó.
Là họ sẽ không có giấy phép.
Hoặc là nếu mà có chăng thì đó là những cái giấy phép.
Chả liên quan gì cả.
Yếu tố thứ hai đó chính là chúng ta sẽ xem.
Lịch sử của sàn giao dịch.
Thông thường những lịch sử của những sàn giao dịch.
Có dấu hiệu lừa đảo đều không tồn tại quá một năm.
Thậm chí một năm là tôi thấy là tròn.
Tương đối nhiều quá chứ bởi vì bình thường.
Họ chỉ tồn tại được vài tuần cho đến vài tháng thôi.
Theo các chuyên gia.
Việc thiếu công cụ quản lý các kênh đầu tư mới.
Dẫn tới rủi ro cho các nhà đầu tư.
Điều này đặt vấn đề cho các cơ quan quản lý.
Làm sao nhanh chóng đưa ra khung pháp lý.
Cho các hoạt động đầu tư mới.
Kịp thời cảnh báo những rủi ro.
Mà nhà đầu tư có thể đối mặt.
Cũng như hình thức phạt nặng đối với những đối tượng.
Cố tình dựa vào kẻ hở pháp luật.
Nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Thọ.
Tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và tạm giam.
Đối với Nguyễn Đôn Ý.
Sinh năm 1982.
Là phó giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Về hành vi nhận hối lộ theo quy định.
Tại khoản 2 điều 354.
Bộ luật hình sự.
Qua công tác nắm tình hình.
Công an thị xã Phú Thọ đã phát hiện và thu thập đầy đủ chứng cứ.
Liên quan tới các sai phạm.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Địa chỉ tại khu 3, xã Phú Hổ.
Thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Trong công tác kiểm định xe ô tô hoán cải.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ.
Nguyễn Đôn Ý liên kết với công ty.
Trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thiết kế.
Kỹ thuật ô tô Đức Thịnh.
Địa chỉ tại đường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô Anpha.
Địa chỉ tại khu 5.
Thị trấn Trạm Trôi, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Nhận 44 triệu đồng.
Của 6 chủ phương tiện.
Để làm thủ tục hồ sơ hoán cải.
Và thực hiện nghiệm thu xe cải tạo sai quy trình.
Không đúng quy định của pháp luật.
Và cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường xe cơ giới.
Cải tạo trái quy định.
Do là trong quá trình.
Làm việc của mình.
Thì có nhu cầu của chủ phương tiện.
Sau đó tôi có móc nối với.
Cả công ty trách nhiệm hữu hạn.
Dịch vụ ô tô Đức Thịnh.
Cũng như là bên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô Alpha.
Để làm hồ sơ thiết kế hoán cải.
Cho các chủ phương tiện có nhu cầu.
Và từ cái công việc đó.

điện thoại của chủ phương tiện
Trước đó cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Nhận hối lộ.
Xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm tỉnh Khánh Hòa 7901.
Chiều ngày 2 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã tiến hành tống đạt các quyết định trên.
Đến các bị can.
Đồng thời thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Hữu Trường và Nguyễn Văn Phiêu.
Cùng với việc tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
và quyết định bắt tạm giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Cũng đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở.
Nơi làm việc của các bị can.
Qua khám xét, cơ quan điều tra tiến hành tạm giữ.
Nhiều tài liệu, đồ vật có liên quan.
Theo điều tra, Hợp tác xã Vận tải Hòa Bình.
Là cơ sở duy nhất tại tỉnh Khánh Hòa.
Có chức năng sửa chữa, thiết kế, thi công.
Cải tạo các phương tiện cơ giới đường bộ.
Theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên thực tế, gara của đơn vị này.
Từ năm 2018 cho đến nay.
Không còn hoạt động.
Để thực hiện việc cấp đăng kiểm cho các phương tiện cơ giới cải tạo.
Với chức năng và nhiệm vụ được giao.
Nguyễn Hữu Trường và Nguyễn Văn Phiêu.
Đã cấu kết cùng nhau nhiều lần nhận tiền.
Của nhiều chủ xe cơ giới.
Để thực hiện các hành vi nhằm hợp thức hóa.
Hồ sơ cải tạo xe ô tô.
Để từ đó, Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Khánh Hòa.
Cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường cho xe cơ giới cải tạo.
Và sau đó đưa vào kiểm định.
Cho phù hợp với thiết kế cải tạo.
Công an tỉnh Khánh Hòa xác định.
Từ tháng 10 năm 2019.
Đến tháng 1 năm 2022.
Nguyễn Văn Phiêu và Nguyễn Hữu Trường.
Đã nhận 109 triệu đồng.
Của năm chủ phương tiện.
Để hợp thức hóa hồ sơ cải tạo cho 8 xe ô tô.
Vụ việc đang tiếp tục được công an tỉnh Khánh Hòa.
Điều tra mở rộng.
Đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Nghệ An bắt quả tang.
Khi đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại nhà của Nguyễn Thị Yến.
Trú tại phường Nghi Hải, thị xã Cửa Lò.
Thu giữ hơn 280 triệu đồng.
Cầm đầu tổ chức hoạt động đánh bạc.
Là Hoàng Văn Thọ, 41 tuổi.
Trú tại phường Nghi Hải, thị xã Cửa Lò.
Để tránh bị phát hiện.
Thọ đã thuê Nguyễn Văn Hợi, 39 tuổi.
Cùng chú tại phường Nghi Hải.
Tìm thuê các ngôi nhà kiên cố.
Rồi liên lạc với nhiều đối tượng có tiền án tiền sự đánh bạc.
Địa điểm đánh bạc được thay đổi thường xuyên.
Và được bố trí canh phòng nhiều lớp.
Cơ quan công an đã thu giữ hơn 280 triệu đồng tiền mặt.
hai mươi hai điện thoại di động
Và nhiều tăng vật khác.
Liên tiếp trong thời gian gần đây.
Trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Xuất hiện tình trạng nhiều thanh thiếu niên.
Tụ tập điều khiển xe máy.
Chở hai, chở ba.
Mang theo hung khí thô sơ như dao.
Phóng, tuyếp sắt, vỏ chai bia.
Lạng lách đánh võng trên các tuyến đường.
Để giải quyết mâu thuẫn, gây dối trật tự công cộng.
Gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Qua công tác điều tra truy xét.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên.
Đã nhanh chóng xác minh làm rõ.
Do có mâu thuẫn cá nhân.
Nên Nguyễn Lâm Hùng sinh năm 2005.
chú phưởng Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Và Dương Văn Linh hay còn gọi là Linh Kiều.
Sinh năm hai nghìn.
bốn, chú huyện Bình Xuyên.
Đã thách thức đánh nhau.
Sau đó Hùng và Linh rủ thêm nhiều thanh niên khác.
Tụ tập sử dụng xe mô tô.
chở hai, chở ba, lạng lách đánh võng.
Bấm còi, rú ga trên các tuyến đường.
Thuộc địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Để tìm đánh nhau và giải quyết mâu thuẫn.
Trong thời gian gần đây.
Trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Xuất hiện các nhóm đối tượng thanh thiếu niên.
Thường xuyên tụ tập đông người.
Vào buổi tối.
Trong tuần và trong các ngày cuối tuần.
Các nhóm đối tượng trên.
Thì là trên các địa bàn như là.
Tam Dương, Tam Đảo.
Và trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Thường xuyên tụ tập đông người, trong đó thì đi tốc độ nhanh.
Trong quá trình đi thì có cầm theo là các hung khí nguy hiểm.
Trước thực trạng trên thì.
Lãnh đạo Công an thành phố Vĩnh Yên.
Là giao đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Yên.
Và lực lượng cảnh sát giao thông.
Và phối hợp các công an phường xã trên địa bàn.
Tiến hành các biện pháp truy xét.
công an cảnh sát điều tra công an thành phố vĩnh yên
Đã triệu tập các đối tượng lên.
Và tiến hành điều tra xác minh.
Quá trình di chuyển.
Các đối tượng mang theo hung khí thô sơ.
Như dao, phóng, tuyếp sắt.
Và cầm theo vỏ chai thủy tinh.
Với mục đích khi hai nhóm gặp nhau.
Hoặc va chạm với người đi đường.
Sẽ sử dụng để tấn công.
Đỉnh điểm là vào tối ngày 26, 27 tháng 2 năm 2023.
Cháu đi cùng với một đoàn.
Tầm khoảng 30 40 người.
Trên xe chúng nó cầm phóng lợn.
Cầm dao quắm.
Đi tìm thằng Ninh Kiều để đánh nhau ạ.
Qua sự việc trên thì.
Tôi thấy việc phóng xe.
Cầm dao phóng lợn như thế là sai.
Gây nguy hiểm cho tất cả các người.
Đi đường.
đi đường với các bạn trẻ
Không nên như tôi hiện tại như bây giờ.
Bây giờ vào trong này tôi rất là thấy.
Ăn năn hối cải.
Các bạn trẻ ở ngoài không nên như tôi.
Không nên thể hiện mình như vừa qua, như vừa rồi.
Vụ việc trên.
Trong 2 ngày.
mùng 1 và mùng 2 tháng 3 năm 2023.
Công an thành phố Vĩnh Yên.
Đã tiến hành triệu tập các nhóm thanh niên trên.
Với hơn 100 đối tượng liên quan.
Đưa về trụ sở công an để xác minh làm rõ.
Thu giữ nhiều phương tiện.
Hung khí thô sơ các loại.
Khẩn trương làm rõ các đối tượng có liên quan.
Đêm qua ngày 32 tháng 3.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Chủ trì phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ.
Và công an thành phố Biên Hòa.
Truy lùng bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa.
Tuổi, thường trú tại xã Tân Hưng.
Huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Đây là đối tượng đã trực tiếp ra tay sát hại.
Chị Trần Thị Thanh Huyền, 48 tuổi.
Quê ở thành phố Đà Nẵng, tạm trú.
Tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Để cướp tài sản.
Cùng bị sát hại với Nghĩa.
Còn có đối tượng Phan Văn Trung.
Tuổi, quê ở tỉnh An Giang.
Trưa ngày 1 tháng 3.
Nghĩa điều khiển xe mô tô chở tên Trung.
Là bạn sống lang thang tại khu vực công viên.
Quảng trường sáng tạo.
Thành phố phường Đông Hòa.
Thành phố Dĩ An của tỉnh Bình Dương.
Đến gần nơi nạn nhân tạm trú.
Rồi thả Trung xuống uống cà phê.
Còn Nghĩa điều khiển xe mô tô vào nhà nạn nhân.
Tại đây Nghĩa đòi tiền cho nạn nhân mượn trước đó.
Không được nên lợi dụng lúc nạn nhân úp mặt xuống giường.
Đã ra tay sát hại nạn nhân.
Tiếp đó Nghĩa lấy đôi bông tai.
Hai điện thoại di động của nạn nhân.
Rồi khóa cửa lại chở Trung về chợ Thủ Đức mua đồ nhậu.
Sau đó Nghĩa tự tay chạy xe đến hồ nước gần đó.
Đốt bộ đồ đã mặc khi gây án.
Đồng thời vứt con dao và khẩu súng xuống hồ nước.
Tại cơ quan công an bước đầu.
Nghĩa đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa tổ chức lễ ra quân.
Đấu tranh xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến việc kinh doanh.
Sử dụng si sa, bóng cười.
Tại các tụ điểm cung cấp.
Kinh doanh hoạt động vui chơi giải trí trên địa bàn.
Vào sáng ngày hôm nay.
Theo đó, công an thành phố cùng công an.
Tất cả 7 quận huyện đồng loạt ra quân.
Chủ động nắm chắc tình hình.
Thực hiện tốt các mặt nghiệp vụ.
Để phát hiện, xác định cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Cơ sở lưu trú cho sử dụng.
hoặc mua bán tàng trữ si sa bóng cười trái phép.
Trong quá trình kiểm tra.
Các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Lực lượng chức năng cũng tiến hành test nhanh ma túy.
Đối với các trường hợp nghi vấn.
Trong kế hoạch chuyên đề, Công an thành phố Đà Nẵng.
Cũng tăng cường công tác tuyên truyền.
Đến các đối tượng học sinh, sinh viên.
Về mức độ nguy hiểm của si sa, bóng cười.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của người sử dụng.
Cao điểm ra quân trong vòng một tháng.
Công an thành phố phấn đấu xử lý dứt điểm.
Không để xảy ra tình trạng vi phạm pháp luật.
Liên quan đến si sa, bóng cười diễn biến phức tạp.
Ngày hôm nay, Ban chỉ đạo 197 thành phố Hà Nội.
Tổ chức hội nghị triển khai.
Và ra quân tổng kiểm tra, xử lý giải quyết vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Trật tự công cộng trên địa bàn.
Triển khai kế hoạch số 01 của Ban chỉ đạo 197 thành phố Hà Nội.
Từ hôm nay đến ngày 31 tháng 3.
Các đoàn kiểm tra của thành phố sẽ kiểm tra đôn đốc.
Xử lý, giải quyết vi phạm.
Trên lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Trật tự đô thị, trật tự công cộng.
Kiên quyết xóa bỏ các điểm hè phố, lòng đường.
Bị chiếm dụng trái phép để làm nơi kinh doanh buôn bán.
Trông giữ phương tiện, trả lại nguyên trạng hè phố.
Trong đợt ra quân này, lực lượng công an các cấp.
Sẽ là lực lượng nòng cốt trong công tác tham mưu.
Với cấp ủy chính quyền địa phương.
Và là lực lượng thường trực để cùng với các lực lượng chức năng khác.
Gia quân giải quyết triệt để tất cả các hành vi vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Và trật tự nơi công cộng.
Đợt ra quân này yêu cầu tất cả các lực lượng.
Thực hiện trên quan điểm hết sức nghiêm túc.
Và kiên quyết triệt để, có sự điều tra cơ bản.
Và có những giải pháp phù hợp với từng nhóm hành vi vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông và trật tự đô thị.
Thưa quý vị, những ngày qua, truyền hình Công an Nhân dân.
Đã phát loạt bài phản ánh về những hoạt động.
Có dấu hiệu lợi dụng từ thiện của website công nghệ.
Hỗ trợ từ thiện Dida.care.
Và để rộng đường cho dư luận.
Nhóm phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã liên hệ làm việc với công ty trách nhiệm hữu hạng.
Nida Việt Nam để làm rõ về những vấn đề liên quan.
Đến các hoạt động từ thiện.
Ngay chiều nay, ngày 3 tháng 3.
Chúng tôi đã đến trực tiếp địa chỉ 29A.
Nguyễn Đình Chiểu, quận 1, tp hcm.
Nơi được công ty Deda Việt Nam.
Giới thiệu là trụ sở chính.
Để trực tiếp tìm hiểu vụ việc.
Đây là tòa nhà văn phòng cho thuê.
Công ty Deda Việt Nam thuê lại.
Ở tầng 3 với diện tích khoảng 10 m hai.
Tuy nhiên, nơi đây không có ai làm việc.
Trước đó trao đổi qua điện thoại.
Đại diện công ty này cho biết.
Đang đi công tác và trả lời bằng văn bản.
Các câu hỏi của truyền hình Công an Nhân dân.
Với hàng chục trường hợp.
Kêu gọi từ thiện được đăng tải.
Trên mạng xã hội.
Deda Việt Nam và website deda.care mỗi ngày.
Có thể thấy, mạng lưới nhân viên.
Của công ty này hoạt động rộng khắp cả nước.
Đặc biệt là tại các bệnh viện công.
Có quy mô lớn trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, họ không phối hợp.
Với các bệnh viện này để kiểm chứng thông tin bệnh nhân. Khi mà tụi em tới phòng công tác xã hội thì phòng công tác xã hội của các bệnh viện lớn là các bệnh viện công, họ sẽ cần yêu cầu tụi em cung cấp các cái thông tin về cái nền tảng hoạt động. Thì khi tụi em cung cấp.
Thông tin á, thì cũng không có biểu mẫu nào hết, thì tụi em có thông tin pháp lý gì tụi em gửi qua hết. Nhưng mà sau đó thì tụi em liên tục có nhân viên chuyên để kết nối với các phòng công tác xã hội, gọi điện thoại để cập nhật thế này thế kia. Nhưng
Vẫn không có được phản hồi.
Và cũng không có tiến triển gì.
Bên cạnh đó, trong văn bản trả lời.
Các trường hợp kêu gọi chưa minh bạch.
Công ty khẳng định.
Bệnh nhân đã mất ngày 5 tháng 12 năm 2000.
Tại bệnh viện Ung Bướu.
Đã ngừng kêu gọi vào ngày 23 tháng 1.
Tuy nhiên, tại thời điểm điều tra.
Ngày 15 tháng 2.
Thông tin kêu gọi vẫn đang hoạt động bình thường.
Chỉ khi phóng viên trực tiếp đặt câu hỏi.
Với đại diện Deda.
Thì công ty này mới khóa lại.
Tương tự, các trường hợp khác được.
Nêu trong bài điều tra.
Phía công ty cũng chưa thể hiện.
Đã xác minh từ chính quyền địa phương hay bệnh viện.
Mà chỉ thông qua lời kể của bệnh nhân.
Trong cái quá trình mà làm việc á, thì tụi em có.

Họ đã rời công ty rồi.
Có nghĩa họ đã nghỉ việc rồi. Thì
Cái việc chăm sóc với một số trường hợp.
Nó có thể là nó bị thiếu sót ở đâu đó.
Dẫn đến trường hợp đó.
Hiện tại á, có thể là sẽ có những cái trường hợp.
Mà các cái gia đình bệnh nhân.
Họ không có cái thông tin cập nhật.
Thì bên.
Cố vấn gây quỹ của tụi em.
Có nghĩa là những người trực tiếp.
Gặp các cái gia đình bệnh nhân đó.
Họ thực hiện các cái thông tin verify.
Để xác minh tình trạng và hoàn cảnh bệnh nhân.
Bên cạnh các hồ sơ bệnh án.
Được bệnh nhân cung cấp.
Phòng công tác xã hội của bệnh viện.
Chính là đơn vị có nhiệm vụ.
Hỗ trợ khi bệnh nhân gặp khó khăn.
Thế nhưng không rõ vì nóng vội.
Muốn hỗ trợ cho người bệnh.
Hay cố ý lập lờ.
Mà những nhân viên của công ty này.
Không hề tiếp cận để tìm hiểu thông tin bệnh nhân.
Dẫn đến việc bệnh nhân qua đời.
Hay xuất viện đều không được cập nhật.
Các nhà hảo tâm làm sao biết được?
Số tiền mình đã hỗ trợ sẽ đi về đâu?
Ai sẽ là người kiểm soát?
Số tiền được quyên góp.
Khi không được kiểm tra, công khai thông tin.
Công bố minh bạch.
Mà chỉ thông qua những dòng tin tự cập nhật.
Trên Data về thông tin tự nhận.
Là đối tác của câu lạc bộ.
Vì sức khỏe cộng đồng.
Hội Chữ thập đỏ tp hcm.
Phía Data khẳng định có xin phép câu lạc bộ.
Đồng thời mang những thông tin này.
Vào nhiều bài viết quảng cáo.
Trên một số báo để tạo dựng uy tín.
Cho đến thời điểm này.
Một số trang báo đã gỡ thông tin này.
Bên cạnh đó.
Đại diện câu lạc bộ khẳng định.
Chỉ trao đổi qua điện thoại.
Chưa có văn bản chính thức về sự hợp tác của hai bên.
Đơn vị này không có pháp nhân.
Mà chỉ là một câu lạc bộ trực thuộc.
Hội Chữ thập đỏ.
Nên những thông tin của Data.
Không thể là cơ sở để khẳng định.
Họ được sự chấp thuận của cơ quan chủ quản.
Câu lạc bộ vì sức khỏe cộng đồng.
Đó là Hội Chữ thập đỏ tp hcm.
Liệu công ty Data có vi phạm về hoạt động từ thiện hay không?
Và mức độ vi phạm như thế nào?
Câu trả lời sẽ được cơ quan chức năng xác minh.
Những năm trước.
hội chủ thập đỏ tp hcm
Những khoảng trống về pháp lý.
Chưa được điều chỉnh kịp thời.
Dẫn tới hoạt động kêu gọi ủng hộ từ thiện.
Mang tính tự phát.
Dễ dẫn đến phát sinh tiêu cực.
Ảnh hưởng không nhỏ tới niềm tin của các nhà hảo tâm và người dân.
từ khi triển khai thực hiện nghị định chín mươi ba hai nghìn hai mươi một
NDCP của chính phủ.
Hoạt động từ thiện đã ngày càng chặt chẽ.
Và được giám sát bởi nhiều cơ quan chức năng.
Từ thiện như thế nào để đúng người?
Đúng việc, đúng quy định của pháp luật.
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi phóng sự.
Mà chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh.
Vào bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Tiếp theo của truyền hình Công an Nhân dân.
thưa quý vị năm hai nghìn hai mươi năm
Thành phố Hồ Chí Minh hướng đến 100%
Hệ thống thông tin quản lý đất đai.
Xây dựng quy hoạch được hình thành thống nhất.
Hoàn thành dữ liệu sức khỏe điện tử.
An sinh của người dân, dữ liệu hoạt động doanh nghiệp.
Đây là một trong những mục tiêu.
Của chiến lược quản trị dữ liệu.
Thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030.
Và định hướng đến năm hai nghìn.
Ủy ban nhân dân thành phố công bố và triển khai.
Chiến lược quản trị dữ liệu.
Thành phố Hồ Chí Minh đề ra các chỉ tiêu chủ yếu.
đến năm hai nghìn hai mươi năm
Bao gồm 100% hệ thống thông tin quản lý.
Về đất đai, cấp phép xây dựng, quy hoạch.
Được hình thành thống nhất trên địa bàn thành phố.
Nhằm duy trì cập nhật khai thác dữ liệu.
Phục vụ công tác quản lý phát triển đô thị.
Hoàn thành tạo lập dữ liệu hồ sơ sức khỏe điện tử.
Của người dân, dữ liệu về an sinh.
dữ liệu về thành lập tình hình hoạt động của doanh nghiệp
Và hộ kinh doanh cá thể của thành phố.
Dữ liệu về thu chi ngân sách, giải ngân đầu tư công.
Các sở ngành, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức.
Và Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Mỗi năm có ít nhất một sáng kiến sử dụng dữ liệu.
Để hỗ trợ ra quyết định 100% cơ sở dữ liệu.
Của thành phố phải được lưu trữ quản lý.
Tại trung tâm dữ liệu thành phố.
Được đảm bảo an toàn thông tin theo quy định.
từ nay đến năm hai nghìn hai mươi năm
2025, chiến lược dữ liệu của thành phố.
Sẽ tập trung vào ba nhóm dữ liệu chính.
Là nhóm dữ liệu về người dân, nhóm dữ liệu tài chính doanh nghiệp.
Nhóm dữ liệu về đất đai đô thị.
Sáng ngày 3 tháng 3.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức hội nghị về tình hình kinh tế.
Thành phố 2 tháng qua.
Và đặc biệt là 2 tháng đầu năm ghi nhận.
Bàn giải pháp thực hiện nhiệm vụ.
Trong tháng 3 và các tháng tiếp theo.
Nhiều nội dung trọng tâm đã được thành phố xác định.
Nhất là việc gỡ khó cho doanh nghiệp.
Khơi thông nguồn lực để phát triển kinh tế.
hai tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba
Thành phố Hồ Chí Minh đạt được kết quả khá tốt.
Trên nhiều nội dung quan trọng.
Thu hút vốn đầu tư FDI tăng 43.
Xếp thứ hai cả nước.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Tăng 6,1% so với cùng kỳ.
Sớm đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư công.
Khởi công hàng loạt các dự án lớn.
Thành phố cũng đã chủ động gặp gỡ.
Lắng nghe kiến nghị của cộng đồng doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Để có giải pháp tháo gỡ vướng mắt.
Thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, sản xuất công nghiệp vẫn trên đà giảm.
Giảm 2,5% so với cùng kỳ.
Số doanh nghiệp rút khỏi thị trường cao gấp 3 lần.
Số doanh nghiệp thành lập mới.
Nhận định đà suy giảm của quý tư năm 2022.
Sẽ còn kéo dài đến hết quý 2 năm nay.
Thành phố sẽ nỗ lực nhiều giải pháp.
Để sớm phục hồi kinh tế, giữ vững tăng trưởng.
Trong tháng 3.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung triển khai chín nhóm nhiệm vụ quan trọng.
Trong đó ưu tiên khơi thông bốn ngành công nghiệp trọng điểm.
Và chính ngành dịch vụ.
Giải quyết cơ bản các kiến nghị của doanh nghiệp.
Gỡ các điểm nghẽn về hạ tầng bất động sản.
Logistics, an sinh xã hội.
Trong đó có cả những khó khăn của giáo dục và y tế.
Cuộc sống của người dân vùng biên giới tỉnh Tây Ninh.
Còn nhiều khó khăn.
Và điều kiện tiếp cận y tế tại đây còn hạn chế.
Vừa qua, Bộ Chỉ huy Bộ đội.
Biên phòng tỉnh Tây Ninh đã tổ chức chương trình khám.
Và phát thuốc miễn phí.
Hoạt động ý nghĩa này cũng là nhiệm vụ quan trọng.
Giúp nâng cao sức khỏe cho người dân.
Và góp phần đảm bảo an ninh vùng biên giới.
Tân Lập là xã nằm ở vùng sâu.
Của huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
và giáp với biên giới nước Campuchia.
Tại địa bàn có hai cửa khẩu là Tràng Riệt và cửa khẩu quốc tế Sa Mát.
Xã có gần 11.

Đa số kinh tế còn nhiều khó khăn.
Nên bà con nơi đây rất hạn chế đi đến các cơ sở y tế.
Nhất là những người lớn tuổi.
Khi chương trình khám và cấp thuốc miễn phí.
Được lực lượng quân y bộ đội biên phòng Tây Ninh.
Về tận địa phương thực hiện.
Thì người dân mới có mặt đông đúc.
Và cũng là lúc họ phấn khởi nhất.
Bác sĩ chẩn đoán là.
Tôi bị cao huyết áp.
Bị xương khớp.
Nên bác sĩ tận tình cho thuốc.
Để uống. Tôi rất là tin tưởng.
Vào y bác sĩ.
Khám ở đây.
Ở trạm xá hay là ở bệnh viện.
Đây là rất nhiệt tình.
Nếu mà không có chương trình này.
Thì đi chữa bệnh.
Cũng hơi chậm.
Hơi tốn kém.
Nhà nước hỗ trợ như vậy.
Thì rất vui và hoan nghênh.
Lực lượng bộ đội biên phòng các cấp.
Đã cử trên 250 lượt cán bộ chiến sĩ.
Tham gia phối hợp với địa phương.
Làm công tác dân vận.
Cũng như khám chữa bệnh.
Cấp phát thuốc miễn phí cho bà con.
Tại xã Tân Lập.
Qua đó đã cơ bản kiểm soát được một số dịch bệnh.
Góp phần nâng cao sức khỏe của nhân dân.
Thêm sự tin tưởng và củng cố vững chắc.
Thế trận lòng dân trên tuyến biên giới.
Sự phối kết hợp.
Cũng các lực lượng.
Như là công an tỉnh, bộ đội biên phòng tỉnh.
Cũng như công an huyện.
Và các đồn biên phòng.
Thì trong thời gian qua.
Các lực lượng này là thực hiện tốt các nhiệm vụ phối kết hợp của mình.
Trên tuyến biên giới.
Do đó thì tình hình trên tuyến biên giới.
Hiện nay là cơ bản giữ vững ổn định.
Phát huy cái truyền thống.
Của từng địa phương.
Giữa bộ đội biên phòng và các lực lượng.
Trong cái giữ gìn an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Và quản lý bảo vệ biên giới.
Xây dựng cái đường biên giới với các nước láng giềng.
Hòa bình, hữu nghị, hợp tác.
Và cùng phát triển.
Cái thứ ba là.
Quan tâm đến các đối tượng.
Các đối tượng còn gặp nhiều khó khăn.
Để xây dựng.
Kinh tế xã hội.
Ở khu vực biên giới.
Hoạt động khám chữa bệnh và cấp thuốc miễn phí.
Cho đồng bào vùng biên giới.
Là chủ trương lớn của lực lượng bộ đội biên phòng.
Được tổ chức thường niên vào các dịp kỷ niệm.
Ngày hội biên phòng toàn dân 3 tháng 3.
Các sự kiện hết sức ý nghĩa này.
Đã ngày càng làm cho nhân dân.
Các vùng biên giới thêm niềm tin.
Vào chính sách chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Từ đó tập trung vào lao động sản xuất.
Trên chính quê hương của mình.
Dù khó khăn vẫn còn trước mắt.
Nhưng không vì thế mà bị kẻ xấu lợi dụng.
Lôi kéo dụ dỗ.
Tham gia các hoạt động tiếp tay cho tội phạm vùng biên giới.